các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Với sự tư vấn của chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Bệnh quay bị lây lan chủ yếu qua đường hô hấp do nước bọt bị nhiễm trùng.
Khi hắt hơi hoặc ho, sử dụng cùng dao kéo và đĩa với một người bị nhiễm bệnh.
Chia sẻ đồ ăn thức uống với người bị nhiễm bệnh.
Một người bị nhiễm bệnh chạm vào mũi hoặc miệng của họ.
Và sau đó truyền nó lên một bề mặt mà người khác có thể chạm vào như uống chung ly nước.
Bệnh đã bắt đầu lây cho người tiếp xúc một tuần trước khi bệnh nhân xuất hiện triệu chứng.
Sưng tuyến mang tai và có thể tiếp tục lây nhiễm 2 tuần sau đó.
Thời gian lây mạnh nhất vào khoảng 2 ngày trước khi viêm tuyến mang tai.
Xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ thì bệnh quai bị là một bệnh mà cũng xảy ra khá phổ biến.
Trẻ em ở tuổi mầm non hoặc là tuổi tiểu học.
Nếu mà cha mẹ không chú ý đến các cái biểu hiện của bệnh.
Thì rất dễ gây ra những cái biến chứng nguy hiểm.
Vậy bác sĩ có thể cho biết là những cái triệu chứng của bệnh ban đầu là gì ạ?
Đây là bệnh do virus thuộc nhóm Paramyxovirus gây nên.
Và biểu hiện của nó thì rất là đa dạng.
Nhưng mà chủ yếu là chúng ta có thể nhìn thấy là khi em bé nó bị sưng.
Nước bọt mang tai có sưng một hoặc hai bên.
Đa số thì thường một bên nhưng có trường hợp hai bên.
Kèm theo em bé có thể có sốt nhẹ, đau đầu, mệt mỏi.
Và một số trường hợp thì em bé có thể nặng, biểu hiện một số biến chứng.
Ta có thể thấy như em bé là có đau đầu này, có nôn này.
Có sưng vùng tinh hoàn này.
Có đau bụng này.
Những cái triệu chứng như vậy thì chúng ta cần phải đưa con đến viện để khám.
Và để xác định xem là có phải con mình bị quai bị hay không.
Hay là những cái bệnh khác mà nó có biểu hiện giống như quai bị.
Đối với bệnh quai bị, nếu mà cha mẹ chủ quan đưa trẻ đi thăm khám muộn.
Thì có thể xảy ra những cái biến chứng gì thưa bác sĩ?
Đầu khi mà chưa có biến chứng thì đa số chúng ta sẽ là chăm sóc theo dõi tại nhà.
Chúng ta cho con nghỉ ngơi, uống nhiều nước, ăn những cái đồ nhẹ thôi.
Để vì nếu ăn đồ cứng và các đồ axit nhiều thì nó sẽ làm em bé đau thêm.
Chúng ta hạn chế vận động và tăng cường các cái miễn dịch cho con.
Và việc dùng kháng sinh thì nó cũng cần phải có cái sự chỉ định của bác sĩ.
Trong trường có bội nhiễm chứ không phải là cứ quai bị thì chúng ta dùng kháng sinh.
Và nếu như trường hợp mà bệnh nhân có biểu hiện của biến chứng.
Như tôi nói ở trên thì sẽ phải đến viện điều trị.
Ví dụ như là viêm tinh hoàn thì có thể phải dùng corticoid liều cao.
Những cái đấy thì chúng ta cần phải đến viện thì mới biết chính xác được.
Hiện nay rất là may là đã có vaccine phòng quai bị.
Vậy mà tất cả các bố bà mẹ mà có con trên 1 tuổi.
Thì chúng ta cần phải cho con.
Tiêm cái vaccine MMR, đó là sởi quai bị rubella kết hợp với em bé trên 1 tuổi.
Thường là trong cuộc đời mình sẽ tiêm khoảng 2 lần.
Tùy vào thời điểm ban đầu mình tiêm, ví dụ 1 tuổi.
Thì có thể lúc 4 đến 6 tuổi nhắc lại.
Hay là những em bé lớn mà chưa tiêm nhắc lại.
Thì chúng ta cũng nên cho con nhắc lại.
Và nếu như những ai đang bị quai bị.
Thì mình cũng cần phải ở nhà, mình hạn chế ra ngoài.
Có thể lây chéo cho người khác.
Theo như chia sẻ của bác sĩ thì bệnh quai bị có thể xảy ra quanh năm.
Vậy bác sĩ có những cái lời khuyên cụ thể như thế nào?
Cha mẹ trong cái việc chăm sóc trẻ.
Quai bị thì bản chất thì thường nó là virus, thường lành tính.
Tuy nhiên cũng có những cái tỷ lệ biến chứng nhất định.
Trong đó thì thấy hay gặp nhất đó là cái vùng sưng vùng tinh hoàn.
Gọi là viêm tinh hoàn.
Biểu hiện là em bé thì thường có thể thấy vùng tinh hoàn.
Mới sưng to và đau.
Và sau khi sưng thì một số trường hợp.
Nó sẽ chuyển sang teo và có thể ảnh hưởng đến cái sự sinh sản.
Ngoài ra thì có thể là viêm buồng trứng.
Hoặc là viêm tụy.
Biểu hiện em bé có nôn, nôn này, đau bụng này.
Hoặc là một số trường hợp thì virus nó vào.
Thần kinh trung ương và não.
Như là viêm não nó cũng rất là nguy hiểm.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Các chuyên gia y tế khuyến cáo.
Để phòng ngừa bệnh quay bị.
Trẻ cần được tiêm chủng đầy đủ, đúng lịch.
Khi trẻ có những dấu hiệu bệnh.
Hãy đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế uy tín.
Để được thăm khám và hướng dẫn.
Điều trị phù hợp.
Tuyệt đối không tự ý mua thuốc.
Điều trị tại nhà.
Vì có thể khiến bệnh tiến triển nặng.
Khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Quy tụ đội ngũ giáo sư đầu ngành.
Bác sĩ nhiều năm kinh nghiệm khám.
Và điều trị nhiều bệnh lý từ thông thường.
Đến hiếm gặp cho trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Bên cạnh đó, khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Cũng trang bị hệ thống thiết bị kiểm soát.
Nhiễm khuẩn, áp dụng quy trình diệt khuẩn.
Chống nhiễm khuẩn đa phương pháp.
Theo tiêu chuẩn quốc tế.
Giảm thiểu tối đa nguy cơ lây truyền chéo.
Cho trẻ khi đến thăm khám và điều trị.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành.
Cùng chương trình, xin kính chào và hẹn gặp lại.